Ngay sau khi Lai Châu ghi nhận một bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2, Ban chỉ đạo tỉnh đã tổ chức khoanh vùng phong tỏa cách ly toàn diện khu vực nhóm 4, tổ dân phố số 4, ngõ 224, đường Trần Phú và lối vào ao cá Bắc Hồ đến trước chùa Linh Sơn trên địa bàn phường Tân Phong, thành phố Lai Châu, nhà của bệnh nhân.
Trong thời gian 28 ngày, các tổ điều tra vẫn đang tiếp tục thực hiện điều tra, xác minh những trường hợp có liên quan và thực hiện các hoạt động khác theo đúng quy định.